Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 vào sáng ngày hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng.
Đã chủ trì phiên họp trực tuyến với các sở ngành quận huyện phường xã để tiếp tục triển khai các biện pháp nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Với diễn biến của dịch bệnh, ông Chử Xuân Dũng đề nghị huyện Mỹ Đức khẩn trương chuyển các trường hợp F1 đi cách ly tập trung.
F2 cách ly tại nhà và phải có phân công tổ dân phố giám sát chặt.
Việc tổ chức thi phải ra soát đảm bảo an toàn các điểm thi.
Liên quan đến các trường hợp tại huyện Đông Anh, lãnh đạo thành phố yêu cầu huyện tiếp tục truy vết khẩn trương.
Không bỏ sót, phân loại các đối tượng có nguy cơ, đồng thời có cách làm cụ thể đảm bảo đời sống cho công nhân cũng như không để lây.